Nhân dịp năm mới Kỷ Hợi, ngày mùng 5 tháng 2 tức ngày mùng 1 Tết âm lịch, tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Các lực lượng liên ngành quản lý cửa khẩu và cấp ủy chính quyền địa phương tỉnh Lào Cai.
Đã tổ chức lễ chào cờ và đón những cư dân đầu tiên làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Kết thúc buổi chào cờ, cửa khẩu quốc tế Lào Cai được mở.
Các cán bộ biên phòng đã nhanh chóng tổ chức làm thủ tục cho hành khách và nhân dân qua lại.
Theo ghi nhận, ngay từ sáng sớm đã có rất đông khách du lịch đến làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Những vị khách đầu tiên làm thủ tục xuất nhập cảnh đã được lực lượng chức năng tặng hoa và quà lưu niệm chúc mừng nhân dịp năm mới.
Tôi đã từng nghe rất nhiều về Việt Nam, nhưng hôm nay mới có cơ hội đặt chân tới trong chuyến du lịch này.
Tôi đi cùng với người vợ của mình, càng đặc biệt hơn là vào đúng ngày mùng 1 Tết.
Mảnh đất này rất đẹp.
Con người rất nhiệt tình.
Xin chúc một năm mới vui vẻ, an khang.
Chúc cho tình hữu nghị Trung Việt ngày một thêm bền chặt.
Cũng nhân dịp năm mới, lực lượng biên phòng hai nước Việt Nam và Trung Quốc đã đồng loạt tổ chức gặp gỡ nhau tại vạch phân định đường biên giới.
Để chúc mừng và tặng nhau những bó hoa tươi thắm.
Thể hiện sự đoàn kết giữa lực lượng bảo vệ biên giới hai bên ngày càng bền chặt.